Hiện nay ở phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Khoảng đêm mai thì bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến Bắc Bộ, gây mưa rông rải rác.
Trong cơn rông thì cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Cùng với đó, nền nhiệt trên khu vực cũng giảm mạnh, trời chuyển rét, vùng núi có nơi sẽ xảy ra rét đậm.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, từ đêm mai cũng chịu tác động của không khí lạnh.
Nên mưa rông cũng sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Người dân tại đây cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh xảy ra trong cơn rông.
Cùng với sự tăng cường của không khí lạnh thì nền nhiệt độ tại đây cũng giảm nhanh, trời chuyển rét, có nơi xảy ra rét đậm.
Quý vị nên lưu ý đến sức khỏe, đặc biệt là đối với người già và trẻ nhỏ để tránh bị nhiễm bệnh khi thời tiết thay đổi.
Với khu vực miền Trung, trong ngày hôm nay và ngày mai thời tiết nói chung là khá thuận lợi.
Trời phổ biến ít mưa và có nắng vào ban ngày, với nhiệt độ cao nhất tại các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Sau đó từ khoảng đêm ngày 13 thì do ảnh hưởng của không khí lạnh nên mưa sẽ xuất hiện trước hết.
Là tại các tỉnh thuộc khu vực Bắc Trung Bộ như Thanh Hóa hay Nghệ An.
Sau đó sang đến ngày 14, mưa sẽ lan dần xuống các tỉnh thuộc khu vực Trung và Nam Trung Bộ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận thì nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Sau đó từ khoảng đêm ngày 13, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên mưa sẽ xuất hiện trước hết.
Tại các tỉnh thuộc phần phía bắc của khu vực này.
Sau đó sẽ lan dần xuống các tỉnh thuộc khu vực phía Nam.
Cục bộ có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Với các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên, trong 3 ngày tới, thời tiết hầu như là ít biến đổi.
Và lúc chiều tối thì mưa rông có thể xảy ra cục bộ.
Tuy nhiên lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Còn ban ngày trời phổ biến là có nắng với nhiệt độ ban trưa ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây trong hôm nay cũng như thời đoạn 3 ngày tới.
Thời tiết cũng phổ biến là ngày nắng.
Những cơn mưa nếu có cũng chỉ thoáng qua vài nơi vào lúc chiều tối.
Nên nhiệt độ tại đây cũng ổn định ở mức là 23 ba mươi năm độ.
Riêng một số nơi thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Thì nhiệt độ có thể vượt ngưỡng là.